Quốc hội Hàn Quốc ngày 6 tháng 1 đã thông qua kiến nghị gia hạn thêm 10 ngày cuộc điều tra của Quốc hội về thảm kịch dẫm đạp xảy ra ở khu phố Itaewon, thủ đô Seoul, khiến cho 159 người thiệt mạng, trong đó thì có 26 người nước ngoài.
Kiến nghị trên được thông qua một ngày sau khi Đảng Quyền lực Nhân dân cầm quyền và Đảng Dân Chủ đối lập đạt được thỏa thuận về kế hoạch ngân sách quốc gia năm 2024.
Trước đó, nhiều ý kiến chỉ trích cuộc điều tra bị trì hoãn do Quốc hội giải quyết vấn đề ngân sách.
Cuộc điều tra kéo dài 45 ngày, dự kiến kết thúc vào ngày 7 tháng 1, nay được gia hạn đến ngày 17 tháng 1.
Ủy ban đặc biệt phụ trách cuộc điều tra trên có thể tổ chức các phiên điều trần.
Bổ sung vào tuần tới, sau hai phiên điều trần được tiến hành trong tuần này.
Chủ tịch Quốc hội Kim Gin-pyo đã yêu cầu ủy ban này nỗ lực làm sáng tỏ sự thật về thảm kịch Itaewon.
Và đề ra các biện pháp ngăn chặn tái diễn các vụ việc tương tự trong tương lai.